Thực hiện nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về việc ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản hướng dẫn về việc cấp thẻ xe buýt miễn phí cho người có công với cách mạng, người khuyết tật, người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên, trẻ em dưới 6 tuổi và người thuộc hộ nghèo.
Theo đó, Hà Nội hiện có khoảng 900.000 người trong diện được sử dụng xe buýt miễn phí, gồm 700.000 người già trên 60 tuổi, 64.000 nhân khẩu thuộc hộ nghèo, 120.000 người có công và 98.000 người khuyết tật.
Riêng trẻ em dưới 6 tuổi được miễn phí sử dụng xe buýt, không cần cấp thẻ.
Về thời hạn sử dụng thẻ, đối với người có công, người khuyết tật, người cao tuổi, thẻ có giá trị sử dụng 5 năm kể từ ngày được cấp.
Với nhân khẩu thuộc hộ nghèo, thẻ có giá trị sử dụng trong năm cấp.
Thẻ. Thời gian qua, do việc người dân đi làm thẻ với số lượng lớn, trong lúc chưa nhận được thẻ, người dân chỉ cần có giấy hẹn ngày đến nhận thẻ xe buýt miễn phí của các địa điểm làm thẻ và người cao tuổi chỉ cần xuất trình chứng minh thư nhân dân hoặc thẻ căn cước sẽ được miễn phí.